Liên quan đến vụ máy bay Bell 505 số hiệu VN 8650 rơi trên vùng biển giáp ranh Quảng Ninh, Hải Phòng.
Khoảng 8 giờ sáng ngày 7 tháng 4, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm thấy thi thể nạn nhân cuối cùng của vụ tai nạn trên.
Thi thể của nạn nhân thứ năm trong vụ tai nạn đã được tìm thấy cách vị trí xác định máy bay rơi trực thăng khoảng vài trăm mét tại vùng biển xã Gia Luận, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Như vậy đến thời điểm hiện tại, cả 5 nạn nhân trong vụ tai nạn máy bay trực thăng đã được các lực lượng tìm thấy.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng làm rõ.